một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình sức khỏe ba sáu năm của chương trình hôm nay
Cho các bạn rất đau hậu môn rất là dữ. Và cái thứ hai nữa đó, mà cái biến chứng mà cũng thường gặp nhất á, là nó chảy máu các bạn. Thì hai cái biến chứng thường thường tức là đau chảy máu, đau do tắc mạch và chảy máu là hai cái biến chứng mà các bạn thường thường gặp nhất. Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cho biết, người dân nên đến bệnh viện thăm khám ngay khi nhận thấy các triệu chứng của bệnh trĩ để được tư vấn hướng.